Hiện nay, nhiều tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã công bố quyết định tình huống khẩn cấp do xâm nhập mặn trên địa bàn.
Các tỉnh An Giang, Kiên Giang, Bạc Liêu cũng đang tích cực chỉ đạo các ngành các cấp khẩn trương thực hiện ngay các giải pháp phòng chống và ứng phó tình huống xâm nhập mặn.
Tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long hiện đã có 8 trên 13 tỉnh gồm Tiền Giang, Bến Tre, Trà Vinh, Vĩnh Long, Cần Thơ, Sóc Trăng, Kiên Giang và Hậu Giang bị mặn xâm nhập.
Trước tình hình xâm nhập mặn, trong vụ lúa đông xuân này, đồng bằng sông Cửu Long chỉ xuống giống 1,5 triệu hecta, giảm khoảng 100.000 hecta.
Tuy nhiên, vụ lúa đông xuân tại đồng bằng sông Cửu Long ước đạt khoảng 11 triệu tấn lúa, chỉ giảm 600.000 tấn lúa, sẽ không ảnh hưởng nhiều đến tình hình xuất khẩu lúa gạo của nước ta.
Theo đánh giá của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, năm nay tình hình hạn hán xâm nhập mặn sẽ đến sớm hơn.
Theo đánh giá tổng thể, hạn mặn sẽ cao hơn so với năm 2015.
Có 10 trên 13 tỉnh của đồng bằng sông Cửu Long bị ảnh hưởng do xâm nhập mặn, trong đó 3 tỉnh Kiên Giang, Cà Mau và Bạc Liêu là chịu ảnh hưởng lớn nhất.